Vào tối ngày 31 tháng 3, sau khi ăn nhậu xong, Nguyễn Anh Tuấn, Trần Văn Triển, Nguyễn Phúc Tiến, Mai Thanh Đức cùng chú tại huyện Đất Đỏ đến một quán karaoke ở xã Long Mỹ vui chơi.
Một lúc sau, Bình, Nam và một số người bạn trong đó có Trần Ngọc Bảo cũng đến chơi ở đây.
Trong quá trình hát tại quán, Bảo xảy ra xô xát với Triển. Bảo bị một người trong phòng này dùng ly thủy tinh đánh vào vùng mắt trái gây thương tích.
Thấy Bảo bị đánh, Bình cầm cây sắt cùng với Nam qua gặp nhóm của Triển và dùng cây sắt đánh Tiến vì cho rằng Tiến là người đã đánh Bảo dẫn đến thương tích.
Sau đó Nam tiếp tục dùng ly thủy tinh đánh vào đầu làm Tiến bị chấn thương sọ não và ngã xuống sàn nhà.
Sau đó hai nhóm này lại tiếp tục xảy ra xô xát ở phòng hát số 3 của quán karaoke làm hư hỏng nhiều tài sản.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam một đối tượng nghiện ma túy vừa chấp hành xong quyết định đi cai nghiện bắt buộc trở về địa phương vào tháng 2 năm 2019 về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 6, một người dân trên địa bàn xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đến cơ quan công an trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà, lấy trộm một TV và một xe máy.
Nhận được tin báo, công an huyện Phước Long tiến hành điều tra xác minh và xác định đối tượng Nguyễn Trí Linh trú tại xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long là nghi can nên tiến hành mời đến làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Linh đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Trong khi đó, tình hình tội phạm đột nhập nhà dân trộm cắp cướp tài sản đang có chiều hướng phức tạp tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Không chỉ ngày càng tinh vi về thủ đoạn mà còn hết sức liều lĩnh, táo tợn trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội. Vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm qua mùng 5 tháng 7, có hai đối tượng đi một xe.
tình hình tội phạm đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản đang có chiều hướng phức tạp tại thành phố biên hòa tỉnh đồng nai

Các vụ chúng đều dùng thủ đoạn phá khóa nhà, khóa phòng, đột nhập để trộm và khống chế cướp tài sản có giá trị. Công tác phòng ngừa chung thì công an thành phố cũng đề nghị các hộ gia đình khi.

Này để đối phó với loại tội phạm này. Số vỏ cây quế này là tang vật mà lực lượng công an đã thu giữ được khi hai đối tượng Hà Văn Trăng và Hà Văn Bằng là hai anh em ruột trú tại xã Rã Bản, huyện Chợ Đồn trộm cắp được đang trên đường mang đi tiêu thụ.
Là một trong những cây nông nghiệp cho thu hoạch với giá trị kinh tế tương đối cao nên vỏ quế trở thành tài sản mà nhiều đối tượng hướng đến tại địa bàn này.
Vườn của chú thì không phát được cho nên là rất rộng cơ. Đấy.
Thậm chí là chui đi lên thì không có.
Đường mình còn phát từng tí một nhưng mà nó đã phát thành đường thì lấy cây quế nào nó cũng biết hết.
Cứ có cây quế bằng cổ tay, bắp chân, bắp đùi là nó bóc hết.
Tài sản các đối tượng hướng đến thường khác nhau từ gia súc gia cầm đến những con là đại gia súc.
Đây đều là những tài sản có giá trị kinh tế cao đối với người nông dân.
Các đối tượng trong vụ việc thường là những đối tượng nghiện game, nghiện cờ bạc, thậm chí nghiện ma túy, cần tiền để thỏa mãn cơn nghiện.
Nghiện vật này không biết thế nào thì thấy ở trong nhà mình thì mình bắt điện.
Lớn thì không dám, chỉ có nghiện ngập, không có tiền, không có lý do gì.
Các đối tượng gây ra những cái vụ trộm cắp vặt này thường là người nghiện ma túy, đi lang thang, rất ít khi về nhà.
Còn có về nhà thì lại đi tụ tập ở những cái khu vực đồi núi để chích hút với nhau.
Chủ yếu mỗi một địa phương là do một hai đối tượng.
Có cá biệt có những trường hợp là ở địa phương là.
Trong một gia đình là có hai anh em đều là người nghiện ma túy và cùng nhau đi trộm để mà lấy tiền để sử dụng ma túy.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra 60 vụ trộm cắp tài sản.
Chủ yếu là ở địa bàn nông thôn, lực lượng công an đã khám phá 47 vụ, bắt 61 đối tượng.
Nói chung thì công an xã là cũng xuống tuyên truyền trực tiếp đến người dân là qua bảo thôn thôi, cũng lồng ghép thôi.
Cũng tuyên truyền về các loại hình thức tội phạm này, ngăn ngừa biện pháp, tuyên truyền đến dân là để có ý thức là phòng tránh.
Để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì quần chúng nhân dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động, tự quản lý và bảo vệ tài sản của mình.
Nếu phát hiện người có biểu hiện phạm tội thì báo ngay cho cơ quan chức năng nơi gần nhất biết để ngăn chặn và.

nếu phát hiện người có biểu hiện phạm tội thì báo ngay cho cơ quan chức năng nơi gần nhất biết để ngăn chặn và xử lý
Nẵng đã tổ chức buổi họp báo nhằm cung cấp thông tin chính thống.
Làm rõ diễn biến sức khỏe của bị can Trần Văn Hiền, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 43 Nam Ô 2, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Khi bị can được chuyển từ trại giam công an thành phố đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng để điều trị.
Khuya ngày 4, rạng sáng ngày 5 tháng 7, hàng chục người thân, bạn bè của bị can Trần Văn Hiền, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tổ 43 Nam Ô 2, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã vây quanh khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng, yêu cầu làm rõ diễn biến bất thường sức khỏe của bị can.
Khi được chuyển từ trại tạm giam công an thành phố về điều trị tại bệnh viện.
Trước những thông tin xuyên tạc, nhiều ý kiến trái chiều xung quanh vụ việc này.
Dựa trên báo cáo của Bệnh viện Đà Nẵng về bệnh lý của bị can.
Công an thành phố Đà Nẵng đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Bệnh nhân Trần Văn Hiền có biểu hiện bệnh lý là ác tính với bệnh nhân đái tháo đường.
Toan máu nặng dẫn đến ngừng tuần hoàn.
Bệnh nhân được cấp cứu tích cực tại trạm giam Hòa Sơn và bệnh viện đa khoa quận Liên Chiểu.
Trước khi đưa đến cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng lúc 0 giờ ngày 4 tháng 7 năm 2000.
Trong trường hợp là khi đến bệnh viện Đà Nẵng là đã là có trường hợp là ngưng tim và ngưng tuần hoàn.
Cũng theo báo cáo chuyên môn của tiến sĩ bác sĩ Lê Đức Nhân.
Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng, bệnh nhân Trần Văn Hiền được chẩn đoán đái tháo đường cấp, biến chứng aceton.
Thuộc hội chứng toan aceton ở bệnh nhân đái tháo đường tuýp 1.
Cơ sở chẩn đoán của bệnh nhân được dựa trên 4 xét nghiệm.
Qua xét nghiệm thì thấy đường máu quá cao 70,6 mg trên lít, cao gấp 10 lần người bình thường. Thứ hai là đường nước tiểu quá ngưỡng đào thải của thận. Thứ ba là pH máu biến loạn âm. Thứ tư là kết quả toan acetone dương tính. Ngoài ra, qua kiểm tra bên ngoài thân thể bệnh nhân không có sang chấn, không có ngoại lực tác động. Kết quả X-quang cho thấy tim, phổi, bụng không có.

Trung tích cực điều.

thứ ba là đường nước tiểu quá cao bảy mươi sáu mg trên lít cao gấp mười lần người bình thường
Tổng trọng lượng 7 hộp khoảng hơn 2 tấn.
Một vụ va chạm hàng loạt xe ô tô trong hầm đường bộ Hải Vân vào khoảng 2 giờ chiều qua.
Được gây ra bởi một nam thanh niên không tỉnh táo, nói mơ hồ và có biểu hiện ngáo đá.
Đối tượng là Trần Minh Dương, quê tỉnh Quảng Nam, điều khiển xe ô tô chạy hướng Bắc Nam.
Thời điểm này, hầm Hải Vân đang có sự cố nên các phương tiện nhường đường cho nhau.
Tuy nhiên, xe ô tô do Dương điều khiển đã vượt lên và đâm vào hàng loạt các xe khác.
Sau khi gây tai nạn, đối tượng rời khỏi xe rồi nhảy lên một xe ô tô đầu kéo chạy hướng Bắc Nam để chạy trốn.
Nhận được thông tin, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng đã triển khai lực lượng.
Để bắt giữ đối tượng tại phía nam hầm Hải Vân.
Khi xe ra khỏi hầm, tài xế của xe đầu kéo bất ngờ rời khỏi xe.
Riêng đối tượng Dương cố thủ trên cabin có biểu hiện ngáo đá.
Dương đã tìm cách đập vỡ kính cửa xe để tẩu thoát nhưng đã bị các lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ.
Một người tử vong, 14 người bị thương nặng trong một vụ tai nạn giao thông xảy ra vào rạng sáng nay.
Tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Cú đâm mạnh đã khiến cho phần đầu của chiếc xe khách bị biến dạng hoàn toàn, nhiều người trên xe hoảng loạn.
Được biết là thời điểm xảy ra tai nạn thì trên chiếc xe khách chở đoàn 50 người từ Bắc Giang vào Nghệ An thăm quê bác và du lịch Cửa Lò.
Thông tin ban đầu cho biết là vào khoảng 5 giờ sáng ngày 6 tháng 7, trên xe khách biển kiểm soát 29B.
Chưa rõ danh tính của tài xế lưu thông theo hướng Hà Nội Vinh.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ đâm vào đuôi xe container biển kiểm soát 76C 04542 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 76R.
Đang dừng đỗ bên đường. Sau khi xảy ra vụ việc, các nạn nhân đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Vụ tai nạn khiến một người tử vong, 14 người bị thương nặng, nhiều hành khách bị xây xước nhẹ. Nhận.
Tin báo, trạm cảnh sát giao thông công an huyện Diễn Châu nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.
Sau chỉ đạo nóng từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vào chiều tối qua, người dân quanh khu vực bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn đã thông đường cho xe rác vào.
Theo ghi nhận tại thôn Đông Hạ, xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, vào khoảng 18 h 45 phút ngày 5 tháng 7.
Người dân đã tiếp nhận được thông tin từ văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Liên quan đến công tác giải phóng mặt bằng.
Khi nhà nước thu hồi đất tại dự án khu vực xử lý rác thải Nam Sơn.
Nhiều người đồng ý với chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ý kiến băn khoăn.
Đến 19 giờ cùng ngày, người dân đã tháo rỡ lều bạt, thu dọn đồ đạc và rút khỏi các lán trại về nhà.
Lối vào bãi rác Nam Sơn đã được thông thoáng.
Theo tìm hiểu, người dân khu vực quanh bãi rác Nam Sơn bày tỏ nguyện vọng được giải phóng.
được giải quyết các kiến nghị khúc mắc trong năm hai nghìn mười chín
Đặc biệt là việc thực hiện các phương án giải phóng mặt bằng và mức giá bồi thường hợp lý.
Liên quan đến vụ việc, thành phố Hà Nội cũng đã yêu cầu huyện Sóc Sơn phải xử lý dứt điểm những tồn đọng.
Tại khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn.
Cụ thể, thành phố Hà Nội yêu cầu huyện Sóc Sơn đẩy nhanh việc lập, phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư cho các hộ dân.
Từ nay đến cuối năm 2019, huyện phải hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng tại đây.
Đồng thời, huyện Sóc Sơn thông tin về kế hoạch bồi thường để các hộ dân được biết và chấp hành.
Không tiếp tục có các hành vi trái phép chặn xe rác.
từ nay đến cuối năm hai nghìn mười chín huyện phải hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bồi thường
để các hộ dân được biết và chấp hành không tiếp tục có các hành vi trái phép chặn xe rác
từ nay đến cuối năm hai nghìn mười chín huyện phải hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng tại đây
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.